Sự bùng nổ công nghệ thông tin nói riêng và khoa học công nghệ nói chung đã tác động mạnh mẽ tới sự phát triển mọi mặt của đời sống xã hội.
Công nghệ thông tin phát triển đã mở ra những hướng đi mới cho ngành giáo dục trong việc cải tiến phương pháp và hình thức giảng dạy để có thể nhằm nâng cao chất lượng dạy học.
Nằm trong hệ thống giáo dục quốc dân, ngành giáo dục mầm non là bậc học đầu tiên trong việc thực hiện nhiệm vụ đào tạo nguồn nhân lực và đẩy mạnh ứng dụng công nghệ thông tin trong giảng dạy.
Trước xu thế chung này, các trường mầm non cũng dần bắt nhịp và đẩy mạnh việc ứng dụng phần mềm quản lý, tương tác với phụ huynh tốt hơn, cũng như là hỗ trợ giáo viên trong việc thiết kế bài giảng.
Mời quý vị và các bạn cùng đến với phóng sự sau của Truyền hình Nhân dân để có thể tìm hiểu rõ hơn về vấn đề này.
Đây là những hình ảnh tại trường mầm non Hoa Trạng Nguyên, quận Hà Đông, Hà Nội.
Được biết, từ năm học 2017 2018, nhà trường đã áp dụng một phần mềm có tên.
Online vào công tác quản lý và giảng dạy.
Với phần mềm này, các trường mầm non sẽ dễ dàng quản lý nhân sự trong trường, từ giáo viên đến nhân viên hành chính, quản lý khối lớp học và các chương trình học, cập nhật điểm danh, quản lý tài chính, tự động tính toán các khoản thu, giảm trừ và gửi thông báo cho phụ huynh hàng tháng.
Ngoài ra, ở mỗi lớp học, các cô giáo được cập nhật những thông tin sinh hoạt, hình ảnh hoạt động hàng ngày của các bé lên phần mềm để phụ huynh theo dõi ở mọi lúc mọi nơi.
ngoài ra ở mỗi lớp học các cô giáo được cập nhật những thông tin sinh hoạt hình ảnh hoạt động hàng ngày của các bé lên phần mềm để phụ huynh theo dõi ở mọi nơi